Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505. Đến chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy hộp đen chiếc trực thăng rơi tại
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Hàng hải Việt Nam huy động lực lượng, phương tiện, tổ chức tìm kiếm cứu nạn một nạn nhân còn lại. Chiếc hộp đen của trực thăng gặp nạn đã được tìm thấy trong khu vực buồng lái. Bước đầu nhận định, khi nhận thấy trực thăng gặp sự cố, phi công đã rất cố gắng điều khiển đưa trực thăng về khu vực an toàn. Tuy nhiên, do sự cố quá nhanh nên phi công đã không kịp xử lý. Trước đó, ngay sau khi xảy ra sự cố, hơn 600 người gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng nhiều phương tiện thiết bị chuyên dụng đã được huy động tìm kiếm và đã tìm được 4 trên 5 thi thể nạn nhân.
Sáng nay, công tác tìm kiếm một nạn nhân còn lại sẽ tiếp tục được triển khai.
Sau sự cố, các tour bay ngắm cảnh bằng trực thăng ở Việt Nam đang được tạm dừng.
Công an tỉnh Sơn La vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển 8 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Giàng A Sánh, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 8 bánh heroin cùng một số tăng vật liên quan.
Qua đầu tranh khai thác, Sánh khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Từ bản Lũng Xá đến bản Lóng Luông, sau khi vận chuyển chót lọt sẽ được trả công 18 triệu đồng.
Một tụ điểm đá gà với quy mô lớn vừa bị công an huyện Tân Châu triệt phá, bắt giữ 46 đối tượng.
Tại khu vực cồn đất ở xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, lực lượng công an bắt giữ 46 đối tượng.
Thu giữ trên 300 triệu đồng, 40 điện thoại di động, 20 con gà đá, 2 cân đồng hồ, 10 cặp cựa sắt.
Hai xe mô tô, bốn xe ô tô và một số đồ vật khác có liên quan.
Đây là tụ điểm đánh bạc do Huỳnh Văn Thành, trú tại Bình Phước cầm đầu.
Trung bình, tổng số tiền cá cược trong ngày của điểm đá gà này giao động từ khoảng 500 triệu đồng.
Cho đến 6 tỷ đồng, Thành thu lợi trong ngày từ 50 triệu đồng cho đến 300 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục điều tra, truy bắt các đối tượng có liên quan.